Tại Hà Nội, Đại sứ quán Nhật Bản đã tổ chức lễ trao huân chương Mặt trời mọc cho đồng chí Tô Huy Rứa.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên trưởng Ban Tổ chức Trung ương, nguyên Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật.
Tại Hà Nội, thay mặt chính phủ Nhật Bản, Đại sứ Nhật Bản ngài Umeda Kunio đã long trọng tổ chức lễ trao huân chương.
Mặt trời mọc có ngôi sao vàng và bạc cho đồng chí Tô Huy Rứa.
Tới dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nhật cùng nhiều lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Huân chương Mặt trời mọc có ngôi sao vàng và bạc là phần thưởng cao quý của chính phủ Nhật Bản.
Ghi nhận sự đóng góp to lớn của đồng chí Tô Huy Rứa với vai trò là chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật.
Đã thúc đẩy được mối quan hệ tin cậy sâu sắc giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Thông qua tăng cường giao lưu để các nghị sĩ hai nước thêm hiểu biết lẫn nhau.
Qua đó xây dựng được những tình cảm gần gũi, thân thiết, cùng chia sẻ những lợi ích chung trong nhiều lĩnh vực.
Đánh dấu một trang sử mới, một tầm cao mới trong quan hệ Việt Nhật.